Sau 4 ngày xảy ra nứt đất, khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay trên quốc lộ 91 cũ, đoạn qua sông Hậu.
Ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, An Giang đã bị sạt lở xuống sông.
Đoạn quốc lộ 91 cũ có đoạn sạt lở xuống sông Hậu với chiều dài hơn 40 mét.
Ăn sâu vào 1/3 mặt đường. Vụ sạt lở không gây nguy hiểm về người và tài sản.
Trước đó vào ngày 23 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Châu Phú đã phát hiện vết nứt ăn sâu.
Trên mặt quốc lộ 91 cũ, chính quyền địa phương khẩn trương đặt biển báo hướng dẫn phân luồng giao thông.
Sang tuyến quốc lộ 91 mới để các phương tiện giao thông lưu thông theo hướng Long Xuyên, Châu Đốc và chiều ngược lại.